Với hành vi mua bán công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Đối tượng Ninh Ngọc Khánh trú tại huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Theo điều tra, đối tượng Ninh Ngọc Khánh là người đã đứng ra thu mua các tài khoản ngân hàng.
Của nhiều học sinh trên địa bàn thành phố Lào Cai với giá từ 200.000 đến 500.000 đồng.
Sau đó bán cho đối tượng khác với mục đích thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bằng hình thức đăng tuyển việc làm online trên mạng xã hội, tham gia giao dịch gói đầu tư tiền ảo.
Được biết trong quá trình hoạt động, Nguyễn Thị Nga trú tại thành phố Lào Cai.
Là đối tượng đã giúp Khánh thu mua tài khoản ngân hàng của các học sinh trên địa bàn.
Qua xác minh ban đầu, một số tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã thu mua để bán cho nhóm đối tượng.
Bên Campuchia thì tổng số tiền mà các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Khoảng gần 82 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ án và các đối tượng liên quan.